Sáng trở lạnh do sự khuếch tán của không khí lạnh, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ổn định ở mức là 29 đến 32 độ. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.